Đã bắt thành công đối tượng truy nã Nguyễn Xuân Lộc, sinh năm 1977, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ điều tra của công an huyện Nhân Trạch, khuya ngày 14 tháng 11 năm 2000.
Lộc đến nhà một người bạn ở xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch chơi.
Một lúc sau, vợ chồng Nguyễn Thành Trọng sinh năm 1986 và Lê Thị Thảo sinh năm 1990.
Trú tỉnh Đồng Nai cùng đến chơi, rồi sau đó xảy ra mâu thuẫn.
Trọng và Thảo dùng tay chân đạp vào vai Lộc.
Phản ứng lại hành động này, Lộc lấy cây tua vít đâm Trọng gây thương tật 32%, còn Thảo 1%.
Sau khi gây án, Lộc đã nhanh chân bỏ trốn nên bị truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau gần một năm truy tìm, công an huyện Nhân Trạch đã bắt được Lộc.
Khi y đang lẫn trốn tại xã Đại Phước.